Tại Quảng Trị, trận lũ lịch sử trong tháng 11 năm 2016 đã làm thiệt hại nặng nề đối với người dân trên địa bàn huyện Cam Lộ.
Nhưng với tinh thần vượt lên khó khăn của người dân miền Trung và được sự quan tâm sẻ chia của cả cộng đồng.
Cuộc sống đang dần hồi sinh, bà con nơi đây đang đón một cái Tết trọn vẹn và ấm áp tình người.
Gia đình ông Thái Ngọc Quế sinh sống tại thôn Bắc Bình, xã Cam Tuyền, huyện Cam Lộ.
Đây là một trong những thôn chịu nhiều thiệt hại nhất do đợt lũ cuối năm 2016 gây ra.
Ngoài ngôi nhà bị ngập nặng, toàn bộ số hoa màu và vật nuôi của gia đình ông cũng bị mất trắng.
Dù vậy, sau cơn lũ, với sự hỗ trợ của bà con láng giềng và chính quyền địa phương.
Gia đình ông dần sửa sang lại nhà cửa, khôi phục sản xuất và kịp chuẩn bị đón một cái Tết đầm ấm và đầy nghĩa tình nhất. Tuy là lụt lụt xong nhưng mà chuẩn bị một cái Tết thì ở.
Trong gia đình thì cũng gói bánh đó, rồi là cũng có gà chăn nuôi, rồi cũng có vịt đó, rồi là cũng gói bánh.
Để cúng ông bà giống như bình thường. Nhưng mà đặc biệt là nhờ cái quan tâm ở trên giúp đỡ cho nhiều thì cái vấn đề hỗ trợ cho.
Cho nên là mình có được cái Tết cũng là vấn đề đầm ấm vui vẻ.
Trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm nay, huyện Cam Lộ đã tiếp nhận và phân bổ hơn 7.350 suất quà.
Với tổng trị giá gần 1,6 tỷ đồng cho các hộ nghèo.
Đối tượng bảo trợ xã hội và các đối tượng xã hội.
Trong đó tất cả các hộ dân bị ảnh hưởng bởi trận lũ vừa qua đang gặp khó khăn nơi đây đều được nhận quà để đón Tết.
Dịp xuân năm mới năm nay dù không quá tưng bừng như mọi năm.
Nhưng người dân vùng lũ vẫn thấy ấm lòng khi nhận được sự quan tâm chia sẻ của cộng đồng.
Để họ được đón một cái Tết đầm ấm và trọn vẹn.
Để chuẩn bị cho cái Tết này thì cũng đã tập trung quan tâm.
Chăm sóc đối với các đối tượng gia đình có công, rồi là gia đình đối tượng chính sách.
Trong đó chú trọng đến là hộ nghèo, hộ cận nghèo và là hộ khó khăn đột xuất.
Để là hỗ trợ tạo điều kiện cho bà con là vượt qua những cái khó khăn trước mắt.
Và có một cái Tết đầy ấm áp và ý nghĩa.
Ra Tết tất nhiên là cái thứ nhất là chúng tôi là bà con là bắt tay vào là coi như dặm tỉa.
Và là chăm sóc lúa và màu.
Tất nhiên là những cái diện tích chúng tôi đã làm.
Để là coi như là đạt được năng suất cao và cũng là khắc phục lại tất nhiên là vườn tạp.
Tức là trên cũng hỗ trợ một số giống cây con, cây để ăn quả để cải tạo lại vườn tạp.
Những nơi bị cơn lũ quét qua đã bắt đầu được gieo trồng trở lại.
Những chuồng trại bỏ không nay đã được tái đàn.
Bằng sự quan tâm hỗ trợ trên tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái.
Người dân vùng lũ đang nỗ lực đẩy lùi những khó khăn với niềm lạc quan.
Vững tin vào năm mới, những người dân huyện Cam Lộ.
Lại có cuộc sống với những gam màu tươi sáng hơn.